Thưa quý vị, bằng sự quyết liệt khẩn trương thần tốc, tinh thần vừa chạy vừa hàng, đến nay về cơ bản, Bộ Công an đã hoàn thành dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân theo đúng mục tiêu.
Và trong sáng ngày hôm nay, Bộ Công an sẽ tổ chức hội nghị tổng kết hai dự án này và tiến hành lễ công bố vận hành chính thức hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Đến nay, Bộ Công an đã thu thập và đồng bộ vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư hơn 98 triệu nhân khẩu, qua đó đã đồng loạt tiến hành cấp mã số định danh cho công dân trên toàn quốc.
Cùng với đó, chỉ sau một thời gian ngắn, từ mùng 1 tháng 3 đến nay, đã thu nhận trên 54 triệu hồ sơ để cấp thẻ căn cước công dân.
Đây là cơ sở quan trọng để xác lập danh tính điện tử của công dân, góp phần thực hiện chuyển đổi số quốc gia, đặc biệt sẽ tạo sự đổi mới cơ bản trong công tác quản lý nhà nước về dân cư theo hướng hiện đại.
Góp phần cải cách triệt để, cải cách hành chính liên quan tới công dân, giảm chi phí giấy tờ, thời gian xác minh đi lại, đồng thời mở ra cơ hội trong triển khai các dịch vụ liên quan đến xác thực điện tử, phục vụ phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo an ninh trật tự.
Lễ công bố vận hành chính thức hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân sẽ được truyền hình Công an Nhân dân, INTV và VTV2 truyền hình trực tiếp vào 8 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, 22 tháng 6.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính sẽ tới dự và công bố lễ vận hành chính thức hai hệ thống quan trọng này.